Thưa quý vị, để điều tra về vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam một số người có liên quan.
Cụ thể, cơ quan chức năng đã khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với ông Nguyễn Văn Vịnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai, Doãn Văn Hưởng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và Ngô Đức Hoàng, cán bộ Cục Địa chất Việt Nam thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.